Thưa quý vị, Trung thu đang về với trẻ em trên mọi miền Tổ quốc.
Bên cạnh mâm cỗ trông trăng, Tết Trung thu không thể thiếu những món đồ chơi dành cho con trẻ.
Bên cạnh những loại đồ chơi hiện đại được sản xuất hàng loạt.
Thì đồ chơi truyền thống được làm thủ công bằng đôi bàn tay tài hoa khéo léo.
Lại được những nghệ nhân gửi gắm nhiều tâm huyết và mong mỏi.
Mong cho mỗi mùa trung thu đến, các em nhỏ lại được cầm trên tay.
Những món đồ chơi truyền thống thật thú vị và ý nghĩa.
Nghệ nhân Nguyễn Văn Quyền vẫn mê mẩn với giấy, với tre, với những chiếc đèn kéo quân.
Đây là một trong hai nghệ nhân còn lại ở thôn Đàn Viên, xã Cao Viên, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Còn giữ nghề đồ chơi trung thu truyền thống.
Đã hơn 60 năm, nghệ nhân Quyền gắn bó với chiếc đèn kéo quân.
Và nhiều đồ chơi dân gian dịp Tết Trung Thu.
Ông Quyền trăn trở, hiện nay không còn ai sống được bằng nghề làm đèn.
Cả làng đàn viên bỏ nghề, chỉ có gia đình ông và gia đình người em họ.
Nguyễn Xuân Sinh còn cố gắng giữ nghề. Thực tế người biết làm rất nhiều. Chúng tôi đào tạo như thế là mỗi năm có chục sinh viên biết làm rồi.
Nhưng cái số người để kế cận chúng tôi hiện nay xuất hiện thì vắng lắm. Hiện gia đình ông Nguyễn Văn Quyền cũng chỉ làm khi có khách đặt.
Chứ không làm trước và chủ yếu đồ chơi được cung cấp đến bảo tàng, trường học.
Chứ ít được bán ra ngoài thị trường.
Bây giờ thì cái thế hệ sau thì nó cũng không theo cái nghề này.

Nội. Hơn 40 năm.

Được tận dụng làm từ sắt vụn.
Sản phẩm được tạo ra từ những vật liệu tái chế này.
Góp phần giáo dục ý thức.
Bảo vệ môi trường, kích thích sự sáng tạo và lòng yêu khoa học của trẻ nhỏ.
Thế nhưng hiện anh là nghệ nhân duy nhất còn giữ nghề làm đồ chơi trung thu này.
Thì nói chung là làm ra là phải bán được, hai nữa là bây giờ vật liệu nó cũng khan hiếm.
Nó không như ngày xưa, cho nên là cũng khó kiếm được vật liệu.
Cũng mong là muốn giữ được cái nghề thì đời ông đời cha truyền lại thì tôi làm giữ nghề.
Đâu đó trong những ngõ hẻm, những làng quê vẫn còn những con người cần mẫn giữ nghề truyền thống.
Họ vẫn trăn trở chỉ cần có người học sẽ truyền dạy miễn phí.
Và ông Quyền hay ông Hùng cũng cùng chung tâm nguyện đó.
Là gương mặt quen thuộc qua các năm. Ông Quyền làm đèn kéo quân, ông Hùng làm tàu sắt tây, bà Tuyến làm ông tiến sĩ giấy, bà Nguyệt Ánh nặn mâm cỗ trung thu.
Họ đến những bảo tàng khu di tích để truyền tình yêu di sản của cha ông đến các em nhỏ.
Mong muốn lớn nhất của họ là qua những hoạt động như thế này có thể níu kéo lại cho con trẻ tâm hồn trong sáng, hướng về nét văn hóa dân gian truyền thống tốt đẹp.
Cái nghề làng của chúng tôi là rất là phong phú và các em rất là ưa chuộng.
Và các bố mẹ cũng hiểu rõ ý nghĩa của cái việc làm đồ chơi Trung thu này là đã mua những cái sản phẩm này nhiều hơn cho các em chơi.
Hầu hết các em nhỏ đều rất say mê với những lời dạy, những lời kể của nghệ nhân.
Không thể cho rằng trẻ em thờ ơ với đồ chơi dân gian, mà ngược lại, đồ chơi dân gian rất hấp dẫn các em.
Điều quan trọng là phải có không gian sống cho đứa.
Chơi truyền thống.
Con thích những đồ chơi dân gian chấm câu với cả mấy cái thuyền giấy.
Hôm nay em đến đây thì em thu nhận được rất là nhiều điều.
Ví dụ như là mâm ngũ quả, rồi là đèn ông sao, đèn kéo quân, hay là nặn mâm ngũ quả, nặn tò he, thì nó là những cái đồ thủ công rất là truyền thống vào Tết Trung thu. Thì đây là một.

Thời gian hoạt động suốt những năm vừa qua.
Rất nhiều trò chơi truyền thống nó có phần bị mai một.
Và thế hệ trẻ bây giờ nhiều khi là có phần nào đi vào những trò chơi hiện đại.
Những trò chơi điện tử, video game mà còn quên mất những trò chơi truyền thống.
Như vậy là qua các cái lễ hội, không chỉ lễ hội Trung thu đâu.
Tặng lễ đầu năm rồi Tết âm lịch, Tết dương lịch, vân vân.
Thì chúng tôi đã trực tiếp liên hệ với rất nhiều nghệ nhân của các vùng miền.
Ngay cả Hà Nội cũng như các tỉnh xung quanh để mời họ đến đây.
Bắt đầu là phổ biến thông tin và hướng dẫn lại cho thế hệ trẻ tiếp theo.
Để thắp lên nụ cười của con trẻ mỗi dịp Trung thu về.
Theo những nghệ nhân tâm huyết, cần có biện pháp giáo dục các em.
Bằng giảng dạy trong các lễ hội, những buổi học ngoại khóa.
Món đồ chơi ấy không chỉ dùng chơi trong mùa Trung thu.
Mà trong học tập, giao lưu, các em cũng cần phải biết, phải trân trọng.
Và cùng với sự quan tâm của cộng đồng.
Bên cạnh những điểm bảo tàng di tích trên địa bàn Hà Nội.
Thì những ngôi nhà nghệ nhân còn lại đang giữ gìn nghề.
Và đón những đoàn khách tham quan, tập làm đồ chơi trung thu.
Và nghe nghệ nhân kể những câu chuyện xung quanh ngày rằm tháng 8.
Ngày Tết đoàn viên.